Phát biểu tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 được tổ chức ngày hôm nay mùng 2 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam là nước tăng trưởng dương duy nhất ở khu vực ASEAN.
Chứng tỏ chúng ta đã điều hành đúng bên cạnh việc bảo đảm sức khỏe cho nhân dân.
Thì đẩy mạnh phát triển kinh tế là hướng đi cần thiết để giải quyết vấn đề thất nghiệp cũng như khó khăn của người dân.
Tuy nhiên, vẫn còn một số thách thức trong phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Nhất là các ngành tài chính ngân hàng, ngành công nghiệp tiếp tục bị ảnh hưởng.
Bởi sự đứt gãy chuỗi cung ứng, xuất khẩu tiếp tục gặp khó khăn do Covid-19.
Tinh thần là mở cửa nhưng có kiểm soát để phục hồi nền kinh tế trong nước mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng chỉ rõ, lĩnh vực xây dựng như vật liệu xây dựng, bất động sản là kênh tăng trưởng quan trọng.
Cần phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Dịch vụ chịu tác động lớn và đang phục hồi chậm.
Cần phải có biện pháp để kích cầu mạnh mẽ hơn, nhất là những thành phố lớn.
Đặc biệt là ngành công thương cần phải tổ chức lại thị trường. Tín dụng.
Tăng trưởng còn thấp, rủi ro nợ xấu gia tăng do sức cầu còn yếu.
Hoạt động doanh nghiệp còn nhiều khó khăn, giá sách giáo khoa cao, còn nhiều sách tham khảo.
Vấn đề lạm thu đầu năm học mới còn diễn ra tại một số nơi.
Tổ chức đánh bạc qua mạng, lừa đảo qua mạng, cho vay nặng lãi cần phải chú ý xử lý.
Đối với từng vấn đề tồn tại, tôi đề nghị các đồng chí bộ trưởng, trưởng ngành.
Triển khai ngay các nhiệm vụ giải pháp cụ thể, nhanh chóng khắc phục.
Không để chậm trễ làm ảnh hưởng đến việc tăng tốc triển khai thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ, kế hoạch.
Kinh tế xã hội năm 2020, nhất là những vấn đề xã hội.
Các đồng chí tiếp tục quan tâm hơn trong lĩnh vực đặc biệt là y tế, giáo dục y tế.
Để đạt được mục tiêu kép, Thủ tướng đề nghị không được chủ quan lơ là để dịch bệnh bùng phát trở lại.
Yêu cầu các cấp các ngành, nhất là hai thành phố lớn, kiểm soát chặt chẽ tất cả các nguồn nhập cảnh.
Vào Việt Nam, đặc biệt lưu ý nhập cảnh trái phép.
Về việc mở lại các đường bay quốc tế là điều tất yếu nhưng phải làm.
Nhưng phải kiểm soát chặt chẽ, không được để dịch bệnh lọt vào cộng đồng.
Yêu cầu Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ các bộ, các ngành, các địa phương.
Hướng dẫn chi tiết cụ thể, ngắn gọn, dễ hiểu, dễ vận dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn, yên tâm sức khỏe người dân, các chuyên gia, nhà ngoại giao, nhà đầu tư.
Ở địa điểm công việc cần thiết phải có hướng dẫn bằng cả hai thứ tiếng.
Tiếng Việt và tiếng Anh để dễ vận dụng.
Phải mở cửa, có kiểm soát chặt chẽ.
Trong cùng với mục tiêu kép là đẩy nhanh tiến trình phục hồi kinh tế.
Phấn đấu đạt mức tăng trưởng từ 2,5 đến 3%.
Theo đó, các đồng chí xây dựng mô hình chuỗi giá trị đối với từng loại sản phẩm ưu tiên.
Tập trung tháo gỡ khó khăn, những dự án, những chương trình mà để thúc đẩy tăng trưởng.
Văn hóa thể thao du lịch cũng xem xét cái chủ đề du lịch Việt Nam an toàn.
Hấp dẫn trong 3 tháng cuối năm để phục hồi.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, các địa phương ưu tiên đào tạo lao động.
Để nâng cao năng suất hiệu quả và năng lực cạnh tranh.
Tiếp tục ưu tiên đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư tích cực tháo gỡ cho các nguồn vốn.
Đặc biệt là vốn ODA, thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa đầu tư tư nhân.
Bao gồm cả đầu tư trong nước và FDI.
Bộ Công Thương chủ trì các kế hoạch triển khai nghị quyết số 115.
Về các giải pháp thúc đẩy để phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Thủ tướng đề nghị các bộ liên quan sớm đề xuất gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Bổ sung đợt 2 và tạo thuận lợi cho giải ngân tốt hơn nữa.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế pháp luật để kiểm soát tham nhũng.
Tập trung kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, xử lý rứt điểm những vấn đề tồn tại.
Các bộ các ngành theo phân công khẩn trương hoàn thành chuẩn bị báo cáo.
Dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp sắp tới.